trang nhất và trang ba báo lao động số ra ngày hôm nay có bài viết
Thủ tục đó để phục vụ cho công tác quản lý của nhà nước nhiều hơn là người dân cần. Quý vị và các bạn tìm đọc chi tiết bài viết thú vị này trên trang nhất và trang 8. Trên trang nhất và trang 3 báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết 47 trên 383 dự án bất động sản chậm triển khai ở Hà Nội, liệu có thu hồi được?
Vấn đề sử dụng đất chậm triển khai vi phạm luật đất đai trên địa bàn thủ đô.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Sau phiên giải trình sẽ công khai 47 dự án chậm triển khai bị thu hồi.
Phóng viên Lao động ghi nhận một số dự án đang đắp chiếu nhiều năm.
Vẫn bạt ngàn tại các huyện ngoại thành và cho thấy.
Có dự án chậm triển khai tới 10 năm.
Nhưng Ủy ban nhân dân huyện vẫn không đề xuất thu hồi.
Theo nhiều ý kiến, Hà Nội trải qua thời sáp nhập địa chính.
Đã cấp đất ồ ạt cho các dự án.
Các dự án này nhiều lợi ích nhóm chi phối, nay việc thu hồi không dễ dàng.
Cũng trên báo Lao động có bài viết.
Nhiều người nghi nhiễm HIV ở Phú Thọ.
Sự kỳ thị giết người nhanh hơn virus.
Nhiều người dân tại xã nghèo Kim Thượng, huyện Tân Sơn, Phú Thọ.
Bỗng dưng phát hiện bị nhiễm HIV.
Mà không biết nguyên nhân từ đâu.
Khiến người dân tại đây vô cùng hoang mang lo lắng.
Trước nguy cơ nhiễm HIV.
Điều đáng nói hơn, y tế cơ sở và chính quyền địa phương.
Lại mù tịt thông tin về cơn lốc HIV đang tràn qua xã mình.
Lúc này người dân cần hiểu đúng vấn đề.
Để không có tâm lý hoang mang.
Trên báo Tuổi Trẻ có bài viết.
Cảnh báo hiểm họa từ thuốc diệt cỏ.
Đầu độc người dân vì lợi nhuận.
Trong khi nhiều chuyên gia trong và ngoài nước lên tiếng khuyến cáo.
Về nguy cơ gây hại của những sản phẩm diệt cỏ.
Với nhiều hoạt chất độc hại.
Mỗi năm Việt Nam vẫn nhập hàng trăm ngàn tấn thuốc diệt cỏ.
Và được kinh doanh sử dụng tràn lan.
Theo các chuyên gia, lợi nhuận cực lớn.
Là lý do khiến các doanh nghiệp đổ xô vào sản xuất.
Và kinh doanh thuốc diệt cỏ độc hại.
Rồi đua nhau quảng bá, khuyến khích nông dân sử dụng.
Bất chấp sức khỏe của người dân.
Nguy cơ thành phố Hồ Chí Minh chìm dần là bài viết đáng chú ý.
Được đăng trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ.
Theo cảnh báo của chuyên gia Viện Nghiên cứu Hà Lan.
Hiện có 5 thành phố trên thế giới.
Đang đối mặt với nguy cơ chìm dần xuống biển.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Jakarta, Indonesia được xem là thành phố chìm nhanh nhất thế giới.
Khi đã bị lún tới 2,5 mét trong vòng 10 năm qua.
Vấn nạn lún của Jakarta đã phả hơi nóng vào gáy của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các chuyên gia, nếu không có các giải pháp quyết liệt.
Tình trạng thành phố Hồ Chí Minh chìm dần dưới mực nước biển như Jakarta.
Không còn là viễn cảnh xa vời.
Còn trên mục vấn đề bạn đọc quan tâm của báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài.
Khắc phục kẽ hở trong giám định tâm thần.
Trước vụ việc một bác sĩ phó trưởng khoa và một kỹ thuật viên trưởng.
Của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội khởi tố, bắt tạm giam do bao che tiếp tay lập bệnh án giả.
Với kết luận tâm thần phân liệt thể hoang tưởng nhằm giúp tội phạm chạy tội.
Phóng viên Sài Gòn Giải Phóng đã gặp thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Quang.
Giám đốc Trung tâm Pháp y Tâm thần khu vực Tp Hcm thuộc Bộ Y tế.
Trao đổi xung quanh vấn đề đáng lo ngại này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.